Chiều ngày 15 tháng 8, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại Thông tấn xã Việt Nam.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao kết quả phòng chống tham nhũng của Thông tấn xã Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu ngành đẩy mạnh hơn nữa công tác thông tin tuyên truyền trong thời gian tới.
Trong đó tập trung một số lĩnh vực mới, đặc biệt phòng chống tham nhũng tại cơ sở.
Đồng thời nhấn mạnh Thông tấn xã Việt Nam nói riêng và báo chí nói chung phải biến ngòi bút, bài viết.
Trở thành công cụ đấu tranh chống tiêu cực của Đảng, Nhà nước, nhân dân, chứ không phải của bất cứ cá nhân riêng lẻ nào.